Cảnh báo chiếm đoạt tài sản qua đầu tư tài chính trực tuyến.
Cảnh giác với chiêu lừa tiền cọc nhà trọ sinh viên.
Cụ thể ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi trong mục Cảnh giác ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và khán giả.
Quý vị đang theo dõi bản tin Kinh tế và Tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 19 tháng 2.
Mở đầu bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay là những thông tin đến từ Lạng Sơn.
Thưa quý vị, hai vụ vận chuyển 800 hộp thuốc không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện và bắt giữ.
Đây là loại thuốc gần đây trên mạng xã hội được giao bán nhiều với quảng cáo phòng và chữa bệnh COVID-19.
Trưa nay tại đường Chu Văn An, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Hoàng Thúy Hạnh điều khiển.
Thu giữ trên xe 400 hộp thuốc dạng viên, trên bao bì có chữ nước ngoài.
Dùng để uống và phòng chống dịch covid mười chín.
Hạnh khai nhận đã nhờ mua số hàng này từ Trung Quốc về với số tiền 26 triệu.
Với mục đích để sử dụng và bán kiếm lời.
Trước đó cũng tại địa điểm trên, lực lượng công an phát hiện Nguyễn Mạnh Cường.
Vận chuyển 400 hộp thuốc chữa covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đối tượng khai mua trên mạng xã hội Facebook với tổng số tiền 30 triệu đồng.
Theo Bộ Y tế, lợi dụng dịch bệnh COVID-19, một số đối tượng đã cố tình tìm cách.
Đưa vào thị trường Việt Nam nhiều mặt hàng liên quan đến phòng chống dịch bệnh.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không bảo đảm chất lượng như bộ đồ bảo hộ chống dịch.
Khẩu trang y tế, thuốc điều trị covid mười chín, máy tạo oxy, kit xét nghiệm covid mười chín.
Nước sát khuẩn, găng tay y tế đã qua sử dụng.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, các đơn vị thuộc và trực thuộc Bộ Y tế.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung công việc như sau.
Tăng cường công tác tuyên truyền, phổ biến các quy định của pháp luật về chống buôn lậu.
Gian lận thương mại và hàng giả, tiếp tục rà soát các văn bản pháp luật để sửa đổi.
Bổ sung hoặc kiến nghị cấp có thẩm quyền sửa đổi bổ sung, tránh gây trồng chéo.
Tạo lỗ hổng pháp lý trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Đặc biệt là các mặt hàng liên quan đến lĩnh vực y tế.
Đẩy mạnh giả soát các hoạt động cấp phép cho sản xuất, nhập khẩu, kinh doanh các mặt hàng.
Như thuốc phòng và chữa bệnh, mỹ phẩm, thực phẩm, hóa chất, thiết bị.
Và các mặt hàng phục vụ công tác phòng dịch như trang phục bảo hộ, găng tay, khẩu trang y tế.
Để tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp phát triển sản xuất kinh doanh.
Tăng cường công tác thanh kiểm tra, nhất là tại các địa bàn trọng điểm.
Dễ xảy ra việc buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Để kịp thời phát hiện, chấn chỉnh, xử lý các hành vi vi phạm, tăng cường trao đổi thông tin giữa ngành y tế.
Với các lực lượng chức năng trên địa bàn, nâng cao hiệu lực, hiệu quả công tác đấu tranh.
Chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Với thủ đoạn tinh vi là tạo lập nhiều trang web rồi tổ chức quảng cáo kêu gọi đầu tư.
Để chiếm đoạt tài sản của người tham gia. Nhóm đối tượng trong đường dây này đã lừa đảo hàng nghìn người.
Với số tiền hàng tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã chủ trì phối hợp với phòng 6 Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an.
Và một số đơn vị nghiệp vụ liên quan triệt phá nhóm đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản với phương thức trên.
Theo đơn trình báo của chị Lê Tuyết Hạnh, 36 tuổi, trú tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Cuối tháng 11 năm 2021, thông qua mạng xã hội, chị có quen và được một người giới thiệu tham gia đầu tư tài chính.
Vào trang web vườnlangionghe.net.
Theo như quảng cáo, lợi nhuận thu về cao và đảm bảo an toàn.
Không những thế, chị Hạnh còn được người này gửi ảnh chụp hóa đơn của những lần rút tiền trước đó.
Và gửi cho chị Hạnh đường link bằng chính mã giới thiệu của mình.
Sau đúng 24 giờ tính từ thời điểm mà mình vào đầu tư thì là sẽ được cộng lợi nhuận của cái gói đầu tư ấy.
Và sau ngày hôm sau thì là tôi cũng thấy cái tiền ấy về rất là đúng giờ.
Và tôi lại tin tưởng trong cái nhóm mà.
Telegram, cái nhóm Zalo được link liên kết trên cái trang web mà tôi vào ấy.
Thì là mọi người đều chụp cái số tiền mọi người rút được, mọi người đầu tư đều rất là ổn.
Thế nên là tôi tiếp tục đầu tư vào gói 1,5 triệu và gói 36 triệu.
Thế nhưng khi mà tôi vào gói 36 triệu ấy.
Thì là cái tiền lợi nhuận được cộng về thì tôi rút nó không được nữa.
Từ đơn tố cáo của chị Lê Tuyết Hạnh.
Lực lượng công an đã tiến hành xác minh, thu thập tài liệu và bắt giữ Mạc Văn Lai.
Trú tại thành phố.
Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, giữ vai trò chủ mưu cầm đầu.
Cùng ba đối tượng trong đường dây là Lê Ngọc Hoàng Anh chú tỉnh Nghệ An.
Trần Thị Minh, Trần Văn Quân đều trú tại thành phố Móng Cái.
Trong vụ án này, Hoàng Anh giữ vai trò lập trình.
Đồng thời là một admin duy trì hoạt động của các trang web.
Cách tôi là tôi sử dụng tài khoản ngân hàng của tôi.
Tôi chuyển sang tài khoản ngân hàng khác của tôi.
Xong thì tôi sử dụng cái bill tôi chuyển khoản đấy.
Là tôi đăng lên nhóm.
Là tôi mỗi lần tôi chuyển khoản.
Ít nhất tầm cao nhất là 80 triệu lại.
Còn thấp nhất là tầm 15 triệu trở lên.
Là mỗi lần chuyển đi chuyển lại.
là để lấy đồng tiền của khách hàng
Qua đấu tranh khai thác.
Truy xuất dữ liệu từ các vật chứng thu giữ được.
Cơ quan công an xác định nhóm đối tượng trên đã tạo lập 45 trang web.
Với nội dung đầu tư tài chính để lừa đảo chiếm đoạt tiền của những người tham gia đầu tư.
Trong số 45 trang web này.
Tám trang đã bị nhóm đối tượng xóa khỏi hệ thống.
Chỉ còn dữ liệu tên miền.
Và cơ quan công an đã thu thập và khôi phục được dữ liệu hoàn chỉnh của 16 trang web.
Đồng thời bước đầu xác định được số lượng người bị hại là 1.608 người.
Cơ quan công an xác định các bị hại đã chuyển vào 5 trong số 24 tài khoản này là 3,6 tỷ đồng.
Thủ đoạn của nhóm đối tượng là lập nhiều trang web đầu tư tài chính khác nhau.
Vẽ ra mỗi trang một dự án đầu tư riêng.
Rồi tiến hành quảng cáo trên các mạng xã hội.
Người nào muốn tham gia đầu tư sẽ được các đối tượng.
Hướng dẫn mở tài khoản đầu tư từ trang trong trang web.
Nạp tiền vào tài khoản do chúng chỉ định để tham gia vào các gói thầu đầu tư trực tuyến với mức lợi nhuận rất cao.
Khi tham gia đầu tư mở tài khoản đăng ký trong trang web.
Người đầu tư sẽ nhìn thấy lợi nhuận của mình gia tăng.
Tuy nhiên, sau đó người đầu tư sẽ không thể rút được tiền vốn và tiền lãi về. Nhóm đối tượng duy trì hoạt động mỗi trang trong một thời gian.
Sau đó xóa trang, chặn liên lạc của người đầu tư để chiếm đoạt tài sản.
Rồi lại tập trung lập trang web mới để tiếp tục hoạt động lừa đảo trên không gian mạng.
Cơ quan chức năng khuyến cáo người dân nên thận trọng, cảnh giác, tìm hiểu thông tin trước khi tham gia các hoạt động đầu tư trực tuyến.
Và không nên tin vào những lời lẽ quảng cáo rụ rỗ về mức lợi nhuận cao để tránh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, từ ngày 21 tháng 2, Lạng Sơn yêu cầu các doanh nghiệp xuất nhập khẩu, đại lý hải quan khai báo thông tin trên nền tảng cửa khẩu số.
Trước khi phương tiện đến cửa khẩu Hữu Nghị và Tân Thanh.
Theo đó, các cơ quan đơn vị tại cửa khẩu không thực hiện tiếp nhận xử lý đối với doanh nghiệp xuất khẩu không khai báo trực tuyến trên nền tảng cửa khẩu số.
Thông qua nền tảng cửa khẩu số, các đơn vị chức năng chỉ cần kiểm tra, xác nhận đăng ký, xác nhận phương tiện thực tế vào khu vực cửa khẩu, địa điểm tập kết hàng hóa.
Việc sử dụng nền tảng cửa khẩu số còn giúp hạn chế tối đa việc tiếp xúc đông người, giảm thiểu nguy cơ lây nhiễm trong bối cảnh dịch bệnh phức tạp như hiện nay.
Đảm bảo tính công khai, minh bạch, chống vượt tuyến trong toàn bộ các hoạt động tại cửa khẩu.
Đây chính là một bước hiện đại hóa công tác tại cửa khẩu để từng bước hội nhập với quốc tế trong việc giao thương xuất nhập khẩu hàng hóa.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Trước tình trạng xăng dầu tăng cao vào chiều ngày 18 tháng 2, nhiều cửa hàng xăng dầu ở tp hcm đã xuất hiện hiện tượng bán nhỏ giọt hoặc treo bảng hết xăng.
Sở Công Thương tp Hcm cho biết, toàn thành phố chỉ có 5 cửa hàng thiếu hụt xăng trên tổng số 548 cửa hàng xăng dầu đang hoạt động, chiếm tỷ lệ chưa tới 1%.
Tuy nhiên, nhiều cửa hàng chỉ bán cho người dân mỗi lần 30.000 đồng, không hơn.
Bộ Công Thương vừa.
Ban hành quyết định thanh tra các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh nhập khẩu xăng dầu của Bộ Công Thương.
Theo đó, đoàn thanh tra của Bộ Công Thương sẽ thanh tra việc chấp hành quy định của pháp luật trong kinh doanh xăng dầu của 33 thương nhân kinh doanh xăng dầu.
Trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 1 năm 2021 đến ngày 11 tháng 2 năm 2022.
Thời hạn thanh tra là 70 ngày làm việc thực tế, tính từ ngày công bố quyết định.
Hội trợ giống vật tư thiết bị nông nghiệp, nông sản an toàn OCOP.
Dự kiến có hơn 100 gian hàng sẽ diễn ra tại khu đô thị Bắc An Khánh, Hoài Đức, Hà Nội.
Từ ngày 7 đến ngày 17 tháng 3 năm 2022 nhằm mục đích ứng dụng công nghệ số, chuyển đổi số.
Để tự động hóa các quy trình sản xuất kinh doanh, quản lý, giám sát truy xuất nguồn gốc.
Xác định mã số vùng trồng, chuỗi cung ứng sản phẩm, bảo đảm nhanh chóng, minh bạch, chính xác, an toàn thực phẩm, an toàn dịch bệnh.
Trước tình trạng số ca mắc COVID-19 ở Hà Nội tăng cao.
Một số cơ sở tự ý đẩy giá vật tư y tế lên. Bộ Y tế vừa có văn bản đề nghị Bộ Tài chính trình Chính phủ.
Đưa mặt hàng trang thiết bị vật tư y tế cả kit test vào diện bình ổn giá trong thời kỳ phòng chống dịch covid mười chín.
Và ban hành quy định về mức giá trần xét nghiệm covid mười chín đối với cơ sở y tế tư nhân.
Thành phố trở về Hà Nội để chuẩn bị đến trường học trực tiếp.
Đi cùng với đó là dịch vụ cho thuê trọ lại được dịp nóng lên.
Đánh vào tâm lý cần nhà trọ của sinh viên, nhiều đối tượng lừa đảo đã đưa ra các chiêu trò khác nhau.
Đã được cảnh báo nhưng mà hàng trăm người vẫn trở thành nạn nhân của những đối tượng này.
Cụ thể ra sao? Mời quý vị cùng theo dõi trong mục Cảnh giác ngày hôm nay.
Những thông tin quảng cáo trên tờ rơi với nội dung cho thuê nhà trọ được dán ở khắp mọi ngõ ngách.
Cho đến những thông tin cho thuê nhà trọ được đăng tải.
Trên mạng xã hội.
Thế nhưng cũng không ít những đối tượng lừa đảo tiền cọc nhà trọ bị cư dân mạng cảnh báo.
Và tất cả những nạn nhân như thế này, chủ nhà yêu cầu chuyển 300.000 tiền cọc.
Thế nhưng khi đến nơi gọi điện không liên lạc được và Facebook bị chặn.
Vi Minh Anh, sinh viên năm thứ hai của một trường đại học.
Em đã từng có một quá trình vất vả để đi tìm nhà trọ, thậm chí là bị lừa cọc.
Trong năm nhất, Minh Anh tìm nhà trên mạng với giá 2 triệu đồng một tháng.
Có đầy đủ tiện nghi, điện nước với giá thị trường.
Thấy nhà đẹp, rẻ em đã chuyển cọc.
Sau khi đặt cọc xong, chủ nhà mới đưa ra các điều kiện khác hẳn thỏa thuận ban đầu.
Như tiền điện nước, tiền nhà cao hơn khiến Minh Anh phải bỏ cọc.
Em cũng là sinh viên năm 2, thì trong năm nhất thì em cũng đã có một cái quá trình tìm trọ.
Rất là khá là vất vả thì hiện tại mới được có căn phòng trọ như thế này.
Chia sẻ một chút về cái quá trình tìm trọ trong năm vừa qua của em.
Em đã từng bị mất cọc vì bị lừa, tức là bị lừa và cái nơi ở đó thì rất là chật chội.
Không được an ninh, không được an toàn.
Em nghĩ rằng cái tình trạng này cũng rất nhiều bạn sinh viên gặp phải.
Bởi vì là mới là sinh viên năm nhất mà khi lên còn chưa có nhiều kinh nghiệm.
Thế nên là bị cái hiện tượng và những cái hành động đấy xảy ra rất là.
minh anh chỉ là một trong số hàng trăm sinh viên năm nhất
Là một trong số hàng trăm sinh viên đã bị lừa tiền cọc nhà trọ.
Đây là fanpage của trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia Hà Nội.
Fanpage này nhằm hỗ trợ sinh viên, đặc biệt là những sinh viên năm nhất tìm nhà trọ uy tín.
Giúp sinh viên tìm người ở ghép.
Thế nhưng hàng ngày, trang fanpage cũng nhận được nhiều tin nhắn của sinh viên.
Chia sẻ về việc mình bị lừa tiền cọc nhà trọ.
Em cũng từng nghe những cái câu chuyện về mà đặt cọc xong thì gọi điện cho người ta.
Xong không thấy người ta nhấc máy.
Gọi có thể nói như là.
Biến mất luôn ạ.
Thì em cũng đã nhận thức được cái trường hợp đấy và em đã cảnh giác để mà không.
Nếu mà gặp một cái trường hợp mà bị chủ trọ yêu cầu đặt cọc trước.
Thì em sẽ phải xem xét và nghiên cứu thêm.
Đối với tình trạng lừa đặt cọc như vậy thì chúng tôi khuyến cáo sinh viên là.
Chúng ta hãy tìm hiểu thông tin thật kỹ trước khi chúng ta đặt cọc.
Và đặc biệt là chúng ta nên hỏi thông tin của các anh chị cũng như là các bạn bè xung quanh.
Trước khi đặt cọc.
Tại vì khi mà chúng ta đã giao tiền cho họ rồi thì chúng ta xác định là.
Là cái đấy rất là khó để mà đòi lại ngay tức khắc được.
Cho nên tôi khuyến cáo các bạn sinh viên là chúng ta hãy mở rộng cái tầm nhìn của mình.
Hãy mở rộng cái mối quan hệ của mình, hãy tham khảo những cái trang trên mạng.
Đặc biệt là kết nối với nhau nhiều hơn.
Tại vì tôi biết là các bạn sinh viên sau một thời gian dài chúng ta chưa có sự kết nối với nhau.
Thì bây giờ đây là lúc để các bạn đoàn kết hơn để chúng ta cùng tương trợ lẫn nhau.
Để không bị lừa đảo khi tìm nhà cho thuê thì hãy áp dụng những cách dưới đây.
Thứ nhất, chọn ở ký túc xá nếu là sinh viên.
Thứ hai, hãy trực tiếp đi tìm, xem phòng trực tiếp.
Thứ ba, hãy rõ ràng trong khoản tiền đặt cọc và hợp đồng khi thuê nhà, tránh khúc mắc và khó hiểu.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.